Trên thực tế, hiện nay đã có một số người có thể không biết họ đang mắc COVID-19 ngay trước khi tiêm mũi 3 vaccine.
Vậy, điều gì sẽ xảy ra khi một người tiêm mũi 3 trong khi đang bị nhiễm COVID-19?
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm và vi sinh đã giải thích về trường hợp này.
Tiến sĩ Ahmed Adanja, bác sĩ về bệnh truyền nhiễm tại trường y tế công cộng Johns Hopkins nước Mỹ cho biết.
Cho dù vô tình nhiễm virus ngay trước hoặc ngay sau khi tiêm mũi 3, nhiễm COVID-19 có thể gây ra các triệu chứng.
Nhưng không có khả năng ảnh hưởng đến tác dụng của mũi tiêm thứ ba.
Có thể nó sẽ không gây ra tác dụng lớn nào ngoài việc người bệnh có thể gặp phải nhiều triệu chứng hơn do cả vaccine và nhiễm COVID-19 gây ra.
Có thể khó chịu hơn bình thường.
Theo một nghiên cứu được công bố trên JAMA Internal Medicine, thực tế.
Nguy cơ nhiễm covid mười chín trong vòng 6 ngày sau khi tiêm mũi ba vẫn cao như trước khi tiêm.
Tiến sĩ Simon Wines, bác sĩ về bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Y tế South Shore Health nước Mỹ.
Cho biết mặc dù nhiễm COVID-19 gần hoặc xung quanh thời điểm tiêm chủng không phải là hiếm hoặc đặc biệt có hại.
Nhưng sẽ tốt hơn nếu đợi cho đến khi lượng kháng thể giảm xuống sau khi nhiễm covid 19 rồi hãy tiêm mũi ba.
Ban đầu, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ khuyến nghị nên đợi 90 ngày sau khi nhiễm COVID-19 mới tiêm chủng.
Nhưng đến nay, các hướng dẫn đã thay đổi để giảm nguy cơ người bệnh.
Có thể bỏ mất mũi vaccine thứ hai hoặc thứ ba sau khi chờ đợi.
CDC Mỹ đã cập nhật hướng dẫn của mình như sau.
Những người nhiễm covid 19 có triệu chứng nên đợi cho đến khi khỏi bệnh và ngừng cách ly để được tiêm chủng.
Nếu bạn bị nhiễm bệnh ngay trong khoảng thời gian tiêm mũi ba, bạn không chỉ mất khả năng miễn dịch ở niêm mạc.
Mà còn thiếu lợi thế trong quá trình các tế bào miễn dịch được huấn luyện trong những tuần sau khi tiêm chủng.
Tiến sĩ Benjamin Tenover, giáo sư khoa vi sinh tại trường NYU Grossman.
Nói rằng khoảng thời gian từ khi tiêm mũi 3 đến khi tiếp xúc với virus thực sự nếu càng lâu thì càng tốt.
Vì hệ thống miễn dịch đã có đủ thời gian để khám phá các không gian và cách để ngăn chặn virus.
Tuy nhiên, nếu không may bị nhiễm covid mười chín và hồi phục.
Thì quá trình học hỏi miễn dịch của cơ thể sẽ được điều chỉnh theo các cách mà vaccine mRNA không thể tạo ra.
Làm thế nào để biết các triệu chứng sau khi tiêm mũi ba là do vaccine hay do nhiễm covid mười chín?
Tiến sĩ Andaja nói rằng mặc dù sốt, đau nhức.
Cơ và đau đầu có thể xảy ra với cả hai tình huống.
Nhưng tác dụng phụ của vaccine có thể phân biệt với các triệu chứng của nhiễm covid mười chín ở một mức độ nào đó.
Theo ông, các triệu chứng về đường hô hấp trên sẽ là một manh mối.
Bao gồm đau họng, nghẹt mũi, mất vị giác và khứu giác, và các triệu chứng có thể kéo dài hay không.
Tác dụng phụ của mũi ba có thể kéo dài chỉ trong 1 đến 2 ngày.
Xong, nếu các triệu chứng kéo dài hơn thì đó có thể là nhiễm covid mười chín.
Điều quan trọng là nếu các triệu chứng kéo dài quá 72.
Nên báo cho bác sĩ và đi xét nghiệm vì tác dụng phụ của vaccine sẽ không vượt quá thời điểm đó đối với hầu hết mọi người.
Khi người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc tiếp tục tiêm mũi thứ ba là ưu tiên hàng đầu trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Để tiêm mũi thứ ba đạt hiệu quả miễn dịch tốt nhất.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân cần tránh những điều này sau khi tiêm.
Thứ nhất, không bỏ qua thời gian quan sát.
Thông thường sau khi tiêm vaccine.
Không thấy phản ứng gì thì mọi người đều muốn rời ngay khỏi điểm tiêm.
Với hầu hết trường hợp, điều này hoàn toàn ổn.
Tuy nhiên, các cơ quan y tế vẫn khuyến cáo.
Sau khi tiêm mũi 3, mọi người vẫn nên chờ ở điểm tiêm 15 đến 30 phút sau đó mới về.
Đây là khoảng thời gian cần thiết để theo dõi liệu có xuất hiện các phản ứng dị ứng hiếm gặp hay không.
Những người có tiền sử bị dị ứng nghiêm trọng nên chờ 30 phút.
Những phản ứng này có thể là nhẹ như phát ban hoặc nghiêm trọng như sốc phản vệ.
Khi đó, các bác.
Sĩ tại điểm tiêm sẽ phản ứng nhanh để kịp thời cứu chữa.
Thứ hai, đừng nghĩ rằng tác dụng phụ mũi ba giống như các mũi trước.
Dù phản ứng của cơ thể với mũi ba có thể tương tự như phản ứng với mũi một và mũi hai.
Nhưng cũng không nên xem thường.
Việc tiêm trộn các loại vaccine và tiêm tăng cường có thể phát sinh thêm một số tác dụng phụ.
Đây là điều mà các chuyên gia lưu ý.
Xong, mọi người cũng không phải quá lo lắng.
Xảy ra một số tác dụng phụ khi tiêm trộn vaccine là điều bình thường.
Thứ ba, không tập nặng nếu cảm thấy mệt.
Tập thể dục vừa phải sau khi tiêm vaccine mũi thứ ba không gây hại.
Xong không nên tập nặng, đặc biệt là khi xuất hiện các tác dụng phụ mạnh khiến cơ thể mệt mỏi.
Thay vì nâng tạ nặng hoặc chạy bộ.
Mọi người chỉ nên đi bộ, kéo căng cơ hay các bài tập nhẹ nhàng khác.
Thứ tư, không nên uống rượu bia.
Uống rượu bia có thể ảnh hưởng đến cách mà hệ miễn dịch phản ứng với vaccine.
Ngoài ra, rượu bia làm mất nước.
Và có thể khiến các tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine.
Chẳng hạn như đau cơ hoặc mệt mỏi, trở năng nặng.
Tiến sĩ Natasha Buhayan, phó giáo sư lâm sàng tại Đại học Y Arizona nước Mỹ giải thích.
Muốn uống rượu bia, mọi người nên uống khoảng 48 giờ sau khi tiêm vaccine.
Nếu uống rượu bia trong ngày sau khi tiêm.
Sẽ làm suy yếu phản ứng miễn dịch để sản sinh kháng thể của vaccine.
Trước mối lo ngại về Omicron.
Nhiều quốc gia trên thế giới đang khẩn trương triển khai chương trình.
Tiêm vaccine tăng cường trong nỗ lực ngăn chặn sự lây lan của biến thể.
Sau đây là những thắc mắc thường gặp về việc tiêm vaccine tăng cường.
Tiêm vaccine tăng cường rồi có nhiễm covid 19 không?
Có, nhưng khả năng xảy ra ít hơn.
Liều tăng cường sẽ giảm nguy cơ bị bệnh nặng.
Khi nhiễm virus cũng như mang lại sự bảo vệ lâu dài hơn.
Tiêm bao lâu thì có hiệu quả?
Các nghiên cứu cho thấy khả năng bảo vệ rất cao từ 1 cho đến 2 tuần sau khi tiêm mũi thứ ba.
Một thử nghiệm gần đây của Pfizer cho thấy rằng.
Từ ngày thứ bảy trở đi, liều vaccine tăng cường cực kỳ hiệu quả trong việc ngăn ngừa bệnh từ COVID-19.
Một nghiên cứu thực tế của Anh trên vaccine Pfizer cũng chỉ ra rằng.
Từ 2 tuần sau khi tiêm nhắc lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ ở mức độ cao.
Tác dụng phụ thường gặp khi tiêm vaccine tăng cường.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Những tác dụng phổ biến nhất khi tiêm mũi ba là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Hầu hết các biểu hiện này.
Đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp các triệu chứng như tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Ngoài ra, CDC cho biết.
Có một tác dụng phụ có thể xảy ra sau khi tiêm mũi ba là nổi hạch dưới nách, theo CNN.
Nổi hạch là dấu hiệu bình thường cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ chống lại covid.
Vì vậy, không cần lo lắng khi gặp tình trạng này sau tiêm.
Tiêm liều tăng cường có gây tình trạng viêm cơ tim không?
Viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Là những tác dụng phụ rất hiếm gặp.
Của các loại vaccine như Pfizer và Moderna.
Bằng chứng từ Israel cho thấy.
Các tình trạng này ít xuất hiện hơn.
Sau khi tiêm mũi tăng cường so với hai mũi đầu tiên.
Có thể tiêm vaccine tăng cường.
Khi có các triệu chứng COVID-19 không?
Nếu đang có các biểu hiện của covid mười chín.
Bạn không nên tiêm vaccine nhắc lại.
Trong trường hợp này.
Hãy xét nghiệm và tự cách ly cho đến khi nhận được kết quả.
Nếu có kết quả dương tính.
Bạn cần đợi 28 ngày kể từ ngày xét nghiệm để tiêm nhắc lại.
Nếu có kết quả âm tính và cảm thấy đủ khỏe.
Bạn có thể đi tiêm vaccine tăng cường.
Trong trường hợp có những triệu chứng như bị ho.
Hoặc cảm lạnh.
Bạn có thể cân nhắc hoãn tiêm để tránh lây bệnh cho người khác.
Liều tăng cường có khả năng chống lại Omicron không?
Nhiều nghiên cứu gần đây cho thấy.
Vaccine tăng cường cung cấp khả năng.
Bảo vệ chống lại Omicron.
So với hai liều vaccine.
Cho thấy mũi thứ ba có hiệu quả 70 79.
Trong việc ngăn ngừa mắc bệnh do nhiễm Omicron.
Trong thời gian đầu sau khi tiêm chủng.
Liều tăng cường có chống lại Delta không?
Nhiều nghiên cứu cho thấy.
Mũi thứ ba giúp tăng cường bảo vệ.
Trước Delta và các biến thể COVID-19 trước đó.
Nghiên cứu của Trung tâm Y tế Anh cho thấy.
Mũi thứ ba tăng mức độ bảo vệ.

93 đến 94%.
Ngay cả khi được tiêm AstraZeneca cho hai mũi đầu tiên.
Bạn nên tiêm vaccine khác như Pfizer.
Hoặc Moderna cho liều tăng cường.
Nhiều nghiên cứu cho thấy.
Những loại vaccine mRNA hoạt động tốt nhất.
Với vai trò mũi tiêm tăng cường.
Ngay cả khi bạn tiêm loại vaccine khác trước đó.
Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng Anh.
Đã xem xét dữ liệu trước khi đưa ra khuyến nghị này.
Hiệu quả của vaccine tăng cường.
Một số nghiên cứu chỉ ra rằng.
Mũi tiêm tăng cường làm tăng khả năng bảo vệ.
Chống lại bệnh do COVID-19 đáng kể. Theo.
Ủy ban Kinh tế Anh cho biết.
Vaccine tăng cường tăng mức độ bảo vệ.
Lên tới 93,1% đối với những người đã được tiêm.
Và 94% đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer.
Trong thử nghiệm của CEO Huy Bút.
Được công bố trên Lancet.
Tất cả các loại vaccine tăng cường đều.
cải thiện khả năng miễn dịch chống lại covid mười chín
Nhờ gia tăng kháng thể nhắm vào virus.
Ngoài ra, mũi thứ ba còn gia tăng tế bào T.
Một loại tế bào bạch cầu.
Có liên quan đến việc chống lại nhiễm virus.
Tuy nhiên, mũi tăng cường AstraZeneca.
Sẽ không giúp tăng tế bào T.
Ở những người đã được tiêm vaccine này.
Cho hai liều trước đó.
Một nghiên cứu mới đây đã phát hiện.
Omicron không thể thoát khỏi tuyến phòng thủ thứ hai.
Ở cơ thể là tế bào T theo Reuters.
Một phần quan trọng của hệ thống.
Miễn dịch tuyến phòng thủ thứ hai.
Là các tế bào T có hiệu quả cao.
Trong việc nhận biết và tấn công các biến thể Omicron.
Từ đó ngăn chặn hầu hết.
sự tiến triển của bệnh thành nguyên trọng
Nghiên cứu mới đây cho thấy.
Các đột biến của Omicron.
Giúp nó thoát khỏi các kháng thể.
Đây chỉ mới là tuyến phòng thủ đầu tiên.
Của cơ thể chống lại nhiễm bệnh.
Nhưng hệ thống miễn dịch cơ thể.
Gồm nhiều lớp phòng thủ.
Và các nhà nghiên cứu đã suy đoán rằng.
Các lớp phòng thủ này của hệ thống.
Miễn dịch vẫn nhắm vào Omicron.
Nhưng vẫn chưa có bằng chứng rõ ràng.
Giờ đây, từ các thí nghiệm trong ống nghiệm.
Các nhà nghiên cứu ở Nam Phi.
Đã cho các bản sao của virus này.
Tiếp xúc với các tế bào T từ những người tình nguyện đã.
Vaccine Johnson Johnson hoặc Pfizer hoặc những người đã phát triển tế bào T.
của chính họ sau khi đã từng nhiễm covid mười chín
Các nhà nghiên cứu đã báo cáo kết quả.
Ngày hôm 28 tháng 12 trên trang chờ duyệt.
Với kết quả như sau.
Bất chấp các đột biến phủ rộng của Omicron.
Và việc giảm khả năng vô hiệu hóa.
Nút của kháng thể. Phần lớn phản ứng.
Của tế bào T có được nhờ tiêm chủng.
Hoặc do nhiễm covid 19 trước đây.
Vẫn nhận dạng chéo được biến thể này.
Họ cho biết.
Khả năng miễn dịch của tế bào T đối với Omicron.
Vẫn hoạt động rất tốt, có thể góp phần.
Bảo vệ khỏi nhiễm COVID-19 nghiêm trọng.
Điều này đã giải thích những gì các bác sĩ.
Nam Phi đã nghi ngờ ban đầu.
Khi hầu hết bệnh nhân nhiễm Omicron không bị bệnh nặng.
Theo một nghiên cứu mới phát hiện.
Nếu một thành viên trong gia đình nhiễm Omicron.
Thì những thành viên khác trong gia đình sẽ có.
Nguy cơ lây nhiễm cao hơn gần 3 đến 4 lần.
So với nhiễm chủng delta.
Nếu họ đã tiêm hai mũi vaccine.
Nhưng nguy cơ lây nhiễm này sẽ giảm đáng kể.
Nếu họ đã tiêm mũi vaccine thứ.
Các nhà nghiên cứu đã phân tích dữ liệu lây truyền.
Được thu thập từ gần 12.000 hộ gia đình.
Đã bị nhiễm bệnh ở Đan Mạch.
Trong đó có 2.225 hộ gia đình.
Đã bị nhiễm Omicron.
Nói chung, đã có 6.397 ca lây nhiễm.
Thứ cấp trong tuần.
Sau lần lây nhiễm đầu tiên trong gia đình.
Kết quả cho thấy, đối với các hộ gia đình.
Nhiễm Omicron, những người đã tiêm mũi 3.
Có nguy cơ nhiễm bệnh thấp hơn 50.
So với người chưa tiêm mũi ba.
Và những người đã tiêm mũi ba.
Nếu nhiễm Omicron bên ngoài.
Và mang virus về nhà.
Họ cũng sẽ ít có nguy cơ lây truyền bệnh.
Cho những người khác trong nhà hơn.
So với người chưa tiêm mũi ba.
Tuy nhiên, vẫn cần phải có những nghiên cứu thêm.
Để chứng thực cho những kết quả này.